các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay, thứ ba ngày 17 tháng 1, xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu sẽ là các tin tức an ninh kinh tế.
Cập nhật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình vừa khởi tố 10 bị can, trong đó có Trịnh Thành Công, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S cùng 9 thuộc cấp. Quá trình điều tra, Công an tỉnh Hòa Bình phát hiện dấu hiệu vi phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình.
Ngoài các khoản phí lệ phí theo quy định, các chủ phương tiện phải nộp trước từ 100.000 đến 300.000 đồng cho đăng kiểm viên.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ, đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng, bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Đối với các phương tiện không có tiền kèm theo hồ sơ đăng ký, đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn bằng cách kiểm tra kỹ phương tiện để phát hiện lỗi và yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn này, từ tháng 3 đến tháng 9 năm ngoái, mỗi ngày trung tâm đăng kiểm thu của các chủ phương tiện từ 4 đến 10 triệu đồng.
Cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền cho Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một đường dây mua bán trái phép hóa đơn, làm mua bán sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức với số tiền lên đến 500 tỷ đồng vừa được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng triệt phá.
Các đối tượng tham gia đường dây trên gồm Lại Thị Dung, Nguyễn Văn Minh và Vũ Thế Huỳnh cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Trong đó Huỳnh đứng tên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bình An VTH nhưng chỉ ký tài liệu và đi giao nhận hóa đơn.
Các đối tượng thành lập và sử dụng công ty này cùng nhiều công ty ma khác để thực hiện hành vi mua bán trái phép hóa đơn với doanh số khoảng trên 500 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự các đối tượng trên và tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp để đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước trước mọi tình huống theo quy định.
Tuyệt đối không để xảy ra thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong dịp Tết Nguyên đán. Đây là động thái kịp thời để góp phần bình ổn thị trường cho người dân yên tâm đón Tết.
Tức Monton loại 1, giá từ 150.000 đến 160.000 đồng một kg.
Sầu riêng ri 6 khổ qua xanh từ 90 đồng đến 120 đồng kg.
Tăng hơn tháng trước từ 30 đồng đến 40 đồng kg.
Với mức giá này, nếu 1 hectare vườn cây sầu riêng cho trái 100%.
Nhà vườn sẽ có nguồn thu nhập gần 2 tỷ đồng một năm.
Nguyên nhân sầu riêng tăng giá là do chuyến hàng cận Tết cổ truyền.
Phía thị trường Trung Quốc hút hàng.
Trong khi đó, diện tích vườn cây sầu riêng trái vụ ở tỉnh Tiền Giang.
Cho thu hoạch rất ít, cầu vượt cung nên dẫn đến tình trạng khan hàng sốt giá.
Từ khi trái sầu riêng được xuất chính ngạch sang Trung Quốc, giá liên tục tăng.
Nên nhà vườn rất phấn khởi, tích cực chăm sóc vườn cây để đến tháng 3 tới.
Sẽ bước vào mùa chính, hy vọng trúng mùa trúng giá.
Hiện nay, sầu riêng ở ngôi vị dẫn đầu về diện tích và giá trị kinh tế cao nhất.
Trong 11 loại trái cây đặc sản ở tỉnh Tiền Giang.
Mới đây, Sumitomo Mitsui Banking Corporation SMBC Nhật Bản vừa thông báo.
Đã bán thỏa thuận hơn 132 triệu cổ phiếu EIB của ngân hàng xuất nhập khẩu.
Việt Nam Exim Bank cho nhà đầu tư trong nước.
Sau giao dịch, tỷ lệ sở hữu của cổ đông Nhật Bản tại Exim Bank bị giảm.
Từ 15,07%, 185,3 triệu cổ phiếu xuống còn 4,27%, 52,5 triệu cổ phiếu.
Điều này đồng nghĩa SMBC không còn là cổ đông lớn tại ngân hàng.
Và cũng không thuộc diện công bố thông tin.
Không chỉ cổ đông ngoại mà trước đó vào cuối năm hai nghìn.
Nhóm nhà đầu tư liên quan tập đoàn Thành Công cũng đã thoái toàn bộ vốn.
Khỏi Exim Bank, giá trị ước tính 5.000 tỷ đồng.
Càng làm cho cơ cấu cổ đông tại ngân hàng thêm biến động.
Vào tối ngày 16 tháng 1, Exim Bank đã triệu tập cuộc họp.
Đại hội đồng cổ đông bất thường để bầu bổ sung thành viên hội đồng quản trị.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tuy nhiên, phiên họp đã không thể diễn ra do số cổ đông tham dự.
Chỉ đại diện cho 53,16% tổng số cổ phần có quyền biểu quyết.
Ngân hàng này dự kiến tiếp tục mời họp cổ đông bất thường lần thứ hai.
Dự kiến vào ngày 14 tháng 2.
Đại hội lần hai theo điều lệ sẽ được tiến hành khi cổ đông đại diện.
Ít nhất 51% tổng số cổ phần có quyền biểu quyết.
Bộ Tài chính hiện đang lấy ý kiến dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về giảm tiền thuê đất thuê mặt nước năm hai nghìn.
Doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp.
Sẽ được giảm 30% tiền thuê đất mặt nước phải nộp năm nay.
Mức giảm tiền thuê đất mặt nước được tính.
Trên số tiền thuê đất mặt nước của năm 2023.
Trường hợp người thuê đang được giảm hoặc khấu trừ tiền bồi thường.
Giải phóng mặt bằng theo quy định.
Thì mức giảm 30% này được tính trên số tiền thuê đất mặt nước phải nộp.
Sau khi đã giảm hoặc khấu trừ.
Trước đó vào năm 2022, Bộ Tài chính cũng đã trình Thủ tướng Chính phủ.
Dự thảo quyết định cho phép giảm 30% tiền thuê đất phải nộp năm hai nghìn hai mươi.
Số tiền thuê đất được giảm là 30%.
Nghĩa vụ cho doanh nghiệp người dân lần này là khoảng 3.500 tỷ đồng mỗi năm.
Qua đó đã góp phần hỗ trợ cho các doanh nghiệp, tổ chức, đơn vị, hộ gia đình, cá nhân.
Trong việc tháo gỡ khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Sớm khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mới đây, Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Yêu cầu các website sàn thương mại điện tử gỡ bỏ sản phẩm pháo hoa Z121.
Của công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên hóa chất 21.
Những ngày gần đây, thông tin trên các phương tiện truyền thông mạng xã hội phản ánh.
Về tình trạng khang hiếm, thổi giá bán sản phẩm pháo hoa không tiếng nổ, pháo hoa.
Tại một số website sàn thương mại điện tử và cửa hàng của nhà máy Z121.
Theo Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số, hiện nay chỉ có hai doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng.
Được cấp phép kinh doanh sản phẩm pháo hoa gồm nhà máy Z121.
Và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng, gọi tắt là Tổng công ty GS.
Trong đó nhà máy Z121 hiện có 247 cửa hàng giới thiệu và bán sản phẩm pháo hoa.
Tại 52 trên 63 tỉnh thành.
Nhà máy Z121 áp dụng chính sách bán hàng theo đúng giá niêm yết.
Và trực tiếp đến người tiêu dùng thông qua hệ thống các cửa hàng trên toàn quốc.
Và ban hành các biểu mẫu quản lý, ghi đầy đủ các thông tin về người mua hàng.
Số lượng, chủng loại hàng hóa bán ra.
Người tiêu dùng có thể tham khảo bảng giá niêm yết sản phẩm pháo hoa của nhà máy Z121.
Áp dụng thống nhất tại các cửa hàng trên toàn quốc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum đã có quyết định khoanh nợ cho 13 hộ dân.
Ở huyện Tu Mật Rồng, Con Tum vay vốn trồng sâm Ngọc Linh.
Nhưng sâm bị sâu bệnh chết với số tiền là khoảng 900 triệu đồng.
Ba hộ dân trồng sâm nói trên thuộc diện khó khăn vay vốn từ ngân hàng địa phương.
Ngoài ra còn 52 hộ dân khác ở huyện Tu Mơ Rông cũng vay vốn trồng sâm Ngọc Linh.
Và có xăm bị chết.
Các hộ này vay từ nguồn vốn trung ương chuyển về nên Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Tỉnh Con Tum đã có văn bản đề nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Khoanh nợ với số tiền khoảng 2 tỷ 900 triệu đồng.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Tu Mơ Rông, khi sâm Ngọc Linh bị bệnh chết.
Các ngành chức năng của tỉnh đã tìm nguyên nhân để khống chế sâu bệnh và hỗ trợ cho dân.
Nhờ đó sâu bệnh trên cây sâm đã được khống chế hoàn toàn từ năm 2019.
Người dân cũng được hỗ trợ giống.
Trước đó, từ đầu năm 2022, mưa đá sương muối kéo dài làm cho vườn sâm Ngọc Linh.
Của gần 1.000 hộ dân tại hai huyện Tumorong và Đắc Lây Con Tum bị nhiễm sâu bệnh.
Thiệt hại ước tính hơn 20 tỷ đồng.
Mà hầu hết gia đình người Việt Nam nào cũng dùng trong dịp Tết.
Và nhằm đa dạng sản phẩm dưa chưng Tết ở huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Có một nông dân tiên phong sáng tạo làm ra những quả dưa hấu hình thỏi vàng.
Hình vuông suốt 17 năm qua luôn bán đắt hàng.
Ông Trần Văn Cưng, xã Phong Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt đầu trồng dưa hấu chưng.
Tết từ năm 2000. Trong một dịp tình cờ, ông thấy trái dưa hấu có thể tạo hình được.
Nên vào năm 2005, ông Cưng bắt đầu tìm tòi tạo hình cho trái dưa hấu.
Ban đầu tuy gặp nhiều khó khăn thất bại nhưng không thể làm nản chí người nông dân này.
Cũng vô tình trái dưa nó lọt xuống cái đường mương trận.
Nó nhỏ rồi nó khép lại thành vuông vuông theo một chiều.
Từ đó có ý tưởng đưa vô nhiều cái.
Khuôn nhưng mà cái bản đó chỉ làm vuông vuông thôi.
Lúc đầu thì nó khó khăn cũng nhiều quá.
Do mình mới làm thì do cái trái mình chọn nó không có chuẩn.
Rồi vô rồi nó cọ quẹt, nó hư hao nhiều.
Mình phải tính từng ly từng tí.
Cái ngày mình xuống giống.
Rồi tới ngày mình bỏ vô hộp.
Cái ngày ra nhưng quan trọng nhất là không phân thuốc.
Giống dưa hấu được ông Cưng chọn trồng là dưa hấu kim hồng có vỏ vàng ruột đỏ.
Trong vụ dưa Tết Nguyên đáng Quý Mão năm 2023 này.
Ông trồng 3.500 m hai với 3.000 cây dưa hấu.
Trong đó ông Cưng chọn ra 600 dây.
Dưa khỏe mạnh, trái đạt chuẩn để tạo hình dưa hấu thỏi vàng và dưa hấu vuông.
Kết quả ông thu hoạch được 100 cặp dưa vuông và 50 cặp dưa hấu thỏi vàng loại một.
Số còn lại là loại hai.
Khách hàng yêu quý mình.
Bà con cũng yêu mình.
Dạng này mình làm kỹ lưỡng thì chưng có thể đôi ba tháng.
Chứ không phải dưa như người ta mà cả dưa tròn luôn.
Bảo đảm ăn ngon.
Năm nay thì phấn khởi hơn năm rồi.
Dễ bán hơn.
Thì qua dịch rồi.
Năm rồi vậy.
Như một thì loại một mình bán được.
Nhưng mà có những cái qua cái dưa.
Cái loại mà nhì á.
Tiêu thụ hơi chậm.
Cũng còn tồn đọng chút đỉnh.
Năm nay thì hết hàng luôn.
Hôm nay thì ăn Tết cũng phấn khởi hơn.
Thu hoạch.
Rồi cái giá cả.
Với mình giao hàng cho bà con cũng đạt tỷ lệ khoảng 70% hàng mình giao hết á.
Theo phong tục người Việt Nam.
Thường chưng dưa hấu vào dịp Tết Nguyên Đán.
Với ý nghĩa cầu tài lộc và sự may mắn thịnh vượng cho gia đình.
Dưa hấu tạo hình thỏi vàng và có khắc chữ tài lộc.
Càng được mọi người ưa chuộng để chưng hoặc làm quà biếu.
Thấy nó đẹp.
Dưa thì mang ý nghĩa của Tết.
Rồi nó có cái hình thù như vậy nữa thì làm ra rất là khó.
Nên cái giá trị nó rất là quý.
Nên mình thấy vậy mình mua mình tặng cho những cái người thân của mình.
Trước hết là cái hạnh phúc, cái sức khỏe nó đầy đặn, nó căng đều.
Thì nhiều khi cái tài lộc của người đó cũng trong năm mới cũng được.
Vào nhà thì mong rằng hy vọng cái người mình tặng thì họ luôn mạnh khỏe.
Gia đình luôn hạnh phúc.
Dưa hấu tạo hình của ông Cưng 17 năm qua luôn được thương lái và khách hàng ưa chuộng.
Bởi sản phẩm của ông làm ra luôn đạt chất lượng.
Thời gian chưng kéo dài từ 1 đến 2 tháng.
Dưa hấu thỏi vàng loại 1 được bán với giá 1,5 triệu đồng một cặp.
Dưa hấu vuông có giá 1 triệu đồng một cặp.
Còn số dưa hấu tạo hình loại 2 có giá 600.000 đồng một cặp.
Vấn đề an toàn thực phẩm luôn là mối quan tâm của nhiều người tiêu dùng cũng như là các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là dịp cao điểm cuối năm khi mà nhu cầu mua sắm hàng hóa, nhu yếu phẩm tăng cao.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã chỉ đạo lực lượng chức năng liên tục kiểm tra an toàn thực phẩm.
Tại các chợ dân sinh, khu chợ trung tâm, chợ đầu mối trên địa bàn.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thành phố Thủ Đức đã lập các đoàn kiểm tra tại các chợ đầu mối, khu chợ trung tâm và các chợ dân sinh.
Để kiểm tra nhằm đảm bảo không xảy ra tình trạng buôn bán thực phẩm bẩn dịp cận Tết.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Các ban ngành của thành phố Thủ Đức và Ủy ban Nhân dân phường Bình Thọ tổ chức kiểm tra các mặt hàng Tết.
Trọng tâm là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quá trình kiểm tra các mặt hàng mà không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì ban quản lý sẽ lập biên bản và thu hồi những sản phẩm đó đem về.
Những mặt hàng phục vụ Tết sẽ được kiểm tra về nhãn mát, hóa đơn chứng từ, nguồn gốc xuất xứ.
Những trường hợp vi phạm sẽ bị lập biên bản và xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy hơn 20 mẫu thực phẩm trên địa bàn.
Chủ yếu là sản phẩm mì vàng, nem nướng, chả lụa để kiểm tra hàng the.
Em bán lâu năm rồi mà cũng như hàng hóa thì mình nhập ở công ty có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ban quản lý cũng kiểm tra thường xuyên, buôn bán thì kiểm tra thường xuyên.
Hàng em nhập cũng là có hóa đơn chứng từ đàng hoàng, ban quản lý cũng ra cũng coi rồi bình thường.
Vì em bán đây cũng lâu năm, toàn là khách quen không à. Vì vệ sinh thì ban quản lý kiểm tra thường lắm.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 chợ đầu mối, hơn 300 chợ truyền thống.
Chưa kể các khu chợ tự phát, điểm bán thực phẩm nhỏ lẻ khác mọc lên tại các khu dân cư, vỉa hè, lề đường.
Việc kiểm soát là vấn đề không hề đơn giản cho các cơ quan quản lý trong giai đoạn cận Tết Nguyên đán.
Trước đó vào ngày 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hcm đã phát hiện bắt quả tang ba cơ sở.
Có hành vi sử dụng hóa chất không rõ nguồn gốc, không nhãn mát để tẩy trắng măng và ngó sen tại chợ đầu mối Bình Điền.
Số hàng này nếu không được ngăn chặn kịp thời, khi bán ra thị trường sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.

Tại thường cọng sen đen mình không có bán được.
Tại khách hàng thì nó đồ trắng.
Mình làm nặng chiều theo khách hàng thôi.
Tại ba chợ đầu mối đều có các đội quản lý an toàn thực phẩm.
Hàng đêm trực tiếp phối hợp với ban quản lý chợ để kiểm tra.
Tuy nhiên, nhiều gian thương vì lợi nhuận.
Vẫn bất chấp sản xuất thực phẩm bẩn.
Theo Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Kinh tế của nhiều người dân gặp khó khăn.
Dẫn đến xu hướng chọn mua thực phẩm giá rẻ.
Không rõ nguồn gốc tại những điểm bán tự phát.
Điều này gây ra nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Dễ xảy ra các sự cố liên quan đến thực phẩm.
Những thông tin kinh tế phương Nam đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại